Tại Hà Nội, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch phối hợp với các đơn vị liên quan tổ chức buổi thông tin báo chí.
Về hội nghị ban tổ chức SEA Games 31 và ASEAN Paragame 11 tại Việt Nam năm 2022.
Theo thông báo của ban tổ chức về công tác chuẩn bị cho hai đại hội.
SEA Games 31 dự kiến diễn ra từ ngày 21 tháng 11 đến ngày 2 tháng 12 năm 2021.
Hà Nội là địa điểm thi đấu chính cùng với 10 địa phương lân cận.
Dự kiến tổ chức 40 môn với khoảng 520 nội dung thi đấu.
Trong khi ASEAN Paragame 11 chỉ tổ chức tại Hà Nội, dự kiến có 14 môn thể thao.
Ngoài ngân sách trung ương, căn cứ và yêu cầu thực tế.
Thành phố Hà Nội và các địa phương tham gia tổ chức đại hội chủ động bố trí kinh phí.
Từ ngân sách địa phương và các nguồn tài trợ để phục vụ công tác chuẩn bị, tổ chức đại hội.